Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 21 tháng 9 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới của thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước phủ sóng 5G.
Gia tăng các ca sốt xuất huyết tại Hà Nội.
Thưa quý vị, Hà Nội không chỉ phát huy vị thế là trung tâm, là đầu tàu ở khu vực đô thị.
Mà vùng nông thôn ngoại ô cũng phải trở thành những hạt nhân phát triển đi đầu.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới của thành phố Hà Nội diễn ra vào sáng nay.
Ngoài ra, Thủ tướng yêu cầu phải đặc biệt quan tâm đến công tác bảo vệ môi trường.
Hà Nội cần xử lý tốt hơn nữa rác thải sinh hoạt bằng công nghệ mới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá chương trình xây dựng nông thôn mới của Hà Nội.
Đạt kết quả tích cực, rõ nét, toàn diện, ấn tượng.
Đời sống của người dân nông thôn được cải thiện đáng kể, cao hơn mức bình quân cả nước.
Khi mà mục tiêu cuối cùng của xây dựng nông thôn mới là nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Thủ tướng cho rằng Hà Nội đã đóng góp kinh nghiệm hay cho cả nước về xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, sản xuất nông nghiệp nói riêng, kinh tế nông thôn nói chung còn nhỏ bé.
Quy mô phân tán, đặc biệt là phát triển còn dưới tiềm năng. Môi trường nông thôn, cả môi trường sống.
Với các dữ liệu lớn, các đám mây đảm bảo quyền riêng tư mà Viettel đã chuẩn bị và hỗ trợ.
Thành phố hiện có 10.500 doanh nghiệp công nghệ thông tin, với ứng dụng công nghệ 5G này sẽ tạo cơ hội vàng cho doanh nghiệp triển khai các dịch vụ.
Dự kiến trong tháng 9 này, Viettel sẽ phủ sóng NB-IoT cho 100% địa bàn thủ đô Hà Nội và có lộ trình triển khai tiếp tại thành phố Đà Nẵng, cũng như mở rộng ra toàn quốc trong 2 năm sắp tới.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai cần rút kinh nghiệm sâu sắc và ra soát đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý.
Kiên quyết thay thế những trường hợp thiếu gương mẫu, yếu kém, tín nhiệm thấp.
Đây là yêu cầu của đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Nội chính Trung ương.
Trưởng đoàn kiểm tra của Ban Bí thư đối với tỉnh ủy Đồng Nai trong chuyến công tác ngày hôm nay.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi làm việc, cùng với ghi nhận những kết quả đạt được trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Các quy định nêu gương của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai, đồng chí Phan Đình Trạc đã chỉ ra những tồn tại và hạn chế.
Và đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai cần nghiêm túc tiếp thu, khắc phục những khuyết điểm liên quan đến trách nhiệm cán bộ.
Đã được Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận, đồng thời rà soát đội ngũ cán bộ quản lý.
Kiên quyết miễn nhiệm thay thế, cho từ chức đối với những cán bộ thiếu gương mẫu, yếu kém về năng lực.
Phẩm chất đạo đức, tín nhiệm thấp để củng cố niềm tin trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đồng chí nhấn mạnh, công tác cán bộ nhiệm kỳ qua đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai là một bài học lớn.
Cần rút kinh nghiệm sâu sắc, bởi lẽ chỉ trong một nhiệm kỳ đã có 4 đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy sai phạm.
Bị Ban Bí thư thi hành kỷ luật, trong đó có 3 đồng chí bị cách chức.
Bên cạnh đó, giải quyết kịp thời các vụ việc bức xúc mà cán bộ, đảng viên và nhân dân quan tâm.
Nhất là liên quan đến các lĩnh vực đất đai, môi trường.
Thưa quý vị, sáng nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và học sinh nghèo vượt khó tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần thăm hỏi, biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân huyện Mù Cang Chải đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là việc xóa đói giảm nghèo, đồng thời nhấn mạnh.
Huyện cần tiếp tục phát huy nội lực, tiềm năng sẵn có, nhất là thế mạnh về rừng, du lịch.
Đẩy nhanh việc hoàn thành các mục tiêu mà Đại hội Đảng bộ huyện đã đề ra.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 300 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Yên Bái.
mươi triệu đồng cho quỹ vì người nghèo huyện Mù Cang Chải.
Trao 50 xuất quà cho các hộ gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mỗi suất 1 triệu đồng và phần quà trị giá 300.000 đồng.
Trao 100 xuất quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập, mỗi suất 1 triệu đồng.
Sáng nay tại Hải Phòng, Văn phòng Ubnd thành phố Hải Phòng tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm hoạt động.
Cổng thông tin điện tử 30 tỉnh thành phố lần thứ hai năm 2020.
Các cổng thông tin điện tử đã thực hiện hiệu quả chức năng giao tiếp hai chiều giữa chính quyền với người dân.
Qua các hình thức tọa đàm, đối thoại trực tuyến, từ đó giúp định hướng dư luận.
Tạo sự đồng thuận trong việc thực hiện.
Các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, giải đáp những câu hỏi ý kiến của nhân dân.
Về những vấn đề nảy sinh trong đời sống xã hội, điển hình như các tỉnh Thái Nguyên, Thừa Thiên Huế, Yên Bái, Lào Cai.
Về nhiệm vụ đề ra trong thời gian tới, các tỉnh thành phố tiếp tục tập trung duy trì.
Vận hành tốt hoạt động của cổng thông tin điện tử, chủ động tham mưu, tạo cơ sở để các cấp, các ngành.
Các đoàn thể đơn vị trên địa bàn chủ động xây dựng các biện pháp tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các hoạt động cung cấp thông tin và dịch vụ công trực tuyến, góp phần minh bạch hoạt động của cơ quan nhà nước.
và đẩy mạnh quảng bá hình ảnh của tỉnh, thành phố.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, hôm nay Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyễn Hoàng Hiệp cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã đi kiểm tra dự án công trình hồ chứa nước Iammer.
Tại xã Ia Mơ, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Dự án hồ chứa nước Ia Mơ có ý nghĩa quan trọng.
Phục vụ ba tiêu chí chính là an ninh quốc phòng, ổn định tái định cư và phục vụ nhu cầu tưới cho khoảng 14.000 ha lúa.
Và cây trồng khác cho hai tỉnh Gia Lai và Đắk Lắk.
Đến thời điểm này, dự án đã hoàn thiện đầu tư giai đoạn 1 và đang triển khai giai đoạn 2 với tổng mức đầu tư gần 3.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hiện vướng mắc của dự án chính là việc chuyển đổi gần 12.000 ha đất rừng thuộc hai tỉnh Gia Lai và Đắk Lắk.
Thành khu vực đất sản xuất thuộc khu tưới của dự án.
Để tháo gỡ những vướng mắc này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cùng tỉnh Gia Lai tiến hành khảo sát lại toàn bộ diện tích chuyển đổi này.
Từ đó tỉnh Gia Lai sẽ trình một dự án tổng thể để bộ cùng các bộ ngành liên quan nghiên cứu xem xét trình chính phủ. Tiếp nối chương trình, gia tăng các ca sốt xuất huyết tại Hà Nội.
Nguy cơ tăng tàu cá nằm bờ tại huyện Trần Văn Thời, nơi có số lượng tàu khai thác thủy sản nhiều nhất tỉnh Cà Mau.
Thưa quý vị, trước tình hình thời tiết thay đổi thất thường như hiện nay, số ca mắc sốt xuất huyết tại thủ đô Hà Nội đang bắt đầu gia tăng.
Và các chuyên gia trong ngành cũng vừa đưa ra lời cảnh báo, thời điểm hiện tại được coi là đỉnh điểm của dịch sốt xuất huyết.
Và ghi nhận sau đây tại Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng sốt cao.
Đau mỏi khắp cơ thể, ban điển hình dưới da, do tiểu cầu xuống thấp nên các bác sĩ đã chỉ định cho bệnh nhân nhập viện để theo dõi.
Toàn thân các khớp là đau, ê ẩm, sau đó là huyết áp tụt và cái tức là cái tiểu cầu của mình nó giảm dẫn đến cơ thể nó mệt mỏi.
Nhà mình thì chưa có ai bị, mình là người dính đầu tiên.
Ca này đầu tiên thì là sau đấy thì ở phường đã vào là diệt long quăng bọ gậy luôn ở khu vực đấy.
Cũng nhập viện trong tình trạng.
Sốt cao, đau nhức toàn thân, nhưng bệnh nhân này lại không hề hay biết mình bị mắc sốt xuất huyết cũng như dịch bệnh đang lưu hành tại Hà Nội.
Không nghĩ là sẽ mắc sốt xuất huyết đâu.
Mình nghĩ là cảm thông thường thôi.
Tại vì cái môi trường em sống em thấy không có muỗi.
Chắc là em đi ra ngoài đi làm sao đấy nó bị muỗi đốt bao giờ không biết.
Các bác sĩ cho biết liên tiếp trong những tuần qua, bệnh viện tiếp nhận giải rác các bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Đặc biệt liên tục trong tuần qua, khoa nội tổng hợp Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận gần
Bệnh nhân mỗi ngày để điều trị sốt xuất huyết.
Bởi vì sốt huyết nhiều khi dấu hiệu nó cũng không điển hình như mọi người nghĩ đâu.
Đặc biệt là trên những bệnh nhân lớn tuổi, những bệnh nhân có các bệnh mãn tính kèm theo như ta tăng huyết áp.
Đái tháo đường hoặc là các bệnh lý khác triệu chứng nó không hề rõ ràng.
Nhiều khi bệnh nhân chỉ thấy sốt và hơi đau người thôi.
Hoặc là thậm chí không sốt, chỉ thấy đau người, hơi mệt một chút.
Khi vào viện thì khi chúng tôi xét nghiệm thậm chí tiểu cầu xuống đến 10.
Như một số trường hợp bệnh nhân đã điều trị ở khoa rồi.
Và sau đó đến 1-2 ngày sau thì tiểu cầu nó còn giảm thấp hơn nữa trong cái ngưỡng cảnh báo rất là nguy hiểm.
Sở Y tế Hà Nội nhận định số ca mắc sốt xuất huyết tại Hà Nội có xu hướng gia tăng trong các tuần gần đây.
Sở Y tế Hà Nội lưu ý các quận, huyện, thị xã tiếp tục giám sát những yếu tố nguy cơ về bệnh sốt xuất huyết.
Tăng cường tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức vệ sinh môi trường.
Lật úp tất cả các dụng cụ chứa nước, che đậy và diệt lăng quăng, tránh muỗi đốt.
Bên cạnh đó, người dân khi bị bệnh phải được khám để phân loại xem trường hợp nào nên điều trị ở nhà.
Trong trường hợp nào cần thiết phải nhập viện, tránh tình trạng người dân tự ý mua thuốc hay truyền dịch tại nhà.
Việc chẩn đoán và điều trị các bệnh về tiêu hóa đã đạt được những tiến bộ nhất định.
Những kết quả này đã được thảo luận trong hội nghị khoa học lần thứ 25 do Hội Tiêu hóa Hà Nội tổ chức hôm nay.
Với sự tham gia của các chuyên gia, các bác sĩ.
Đầu ngành trong lĩnh vực tiêu hóa.
Hiện nay tại Việt Nam, tỷ lệ người mắc các bệnh về đường tiêu hóa có chiều hướng tăng.
Trong khi đó, ý thức của người dân về việc ăn uống, bảo vệ sức khỏe vẫn chưa đúng mức.
Dẫn đến nhiều khó khăn trong việc phát hiện và điều trị kịp thời.
Hội nghị khoa học tiêu hóa Hà Nội là hoạt động được tổ chức thường niên.
Nhằm tạo cơ hội cho các bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa báo cáo chương trình nghiên cứu.
Cũng như những can thiệp trong điều trị tiêu hóa.
Tiêu biểu như một số kết quả bước đầu ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong nội soi đường tiêu hóa trên.
Chẩn đoán sớm ung thư dạ dày, cập nhật chẩn đoán và điều trị bệnh trào ngược dạ dày thực quản.
Đây cũng là dịp để các bác sĩ có thể chia sẻ kinh nghiệm, giao lưu, trao đổi những kiến thức mới trong chuyên ngành.
Các bác sĩ trẻ có điều kiện được cập nhật, học hỏi nâng cao chuyên môn.
Nắm bắt thông tin cũng như kỹ thuật tiên tiến của Việt Nam và thế giới.
Thưa quý vị, bụi bẩn và nguy hiểm tới tính mạng.
Dù chỉ là đi lại gần nhà, đó là tình cảnh mà người dân xã Trường Xuân.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang phải đối mặt mỗi ngày.
Bởi nơi đây mặc dù là tuyến đường liên xã.
Nhưng hàng ngày vẫn có tới hàng trăm lượt xe có tải trọng lớn chở vật liệu xây dựng qua lại.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Gần 10 năm nay, gia đình bà Nguyễn Thị Vân và hàng chục hộ dân.
Sống hai bên tuyến đường liên xã Trường Xuân, Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Phải sống trong cảnh nhà luôn khóa trái cửa do bụi bẩn.
Khiến cuộc sống của người dân ở đây gặp nhiều khó khăn. Khoảng 10 năm đổ lại đấy là xe quá khổ quá tải, chạy quá nhiều, bụi cũng quá nhiều luôn. Như nhà tôi đây là 24 trên 24 đóng cửa mà bụi cũng vẫn cứ nhiều, thở cũng nổi luôn. Chứ thì dân tôi thì cũng thiệt quá mong muốn luôn, đề nghị cấp trên xem xét tạo điều kiện mình răng đó để đường được nâng cấp mà rồi là bụi bặm hẳn cũng đỡ lên để dân tôi hẳn cũng.
Dù đã được tu sửa hàng năm.
Tuy nhiên, việc lưu lượng xe trọng tải lớn chở vật liệu xây dựng tại các mỏ đá qua lại thường xuyên.
Khiến tuyến đường dài chưa đến 10 km này luôn chi chít ổ voi, ổ gà.
Mặc dù lực lượng chức năng vẫn thường xuyên túc trực kiểm tra tải trọng và an toàn giao thông.
Tuy nhiên, tình trạng bụi bẩn vẫn diễn ra và nguy cơ tai nạn vẫn luôn rình rập.
Thời gian vừa qua thì lực lượng đội cảnh sát giao thông công an huyện Quảng Ninh.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát, thường xuyên nhắc nhở, tuyên truyền cho lái xe.
Là các phương tiện không được chở vượt quá tải trọng của xe.
Và nhắc nhở các lái xe là chạy chậm đi qua các địa bàn khu đông dân cư.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi đã đề nghị tỉnh hỗ trợ kinh phí tu sửa.
Đồng thời thì đã khảo sát một tuyến đường đi ra tránh khỏi khu dân cư.
Và khu du lịch tâm linh núi Thần Linh của huyện.
Để các xe vận chuyển vật liệu xây dựng sẽ đi theo tuyến đường này.
Cũng trên tuyến đường này có ba trường học từ mầm non đến trung học.
Vào giờ cao điểm học sinh đi lại rất đông, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Do đó các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình cần sớm có các biện pháp khắc phục.
cũng như phương án giải quyết triệt đề.
Nhằm bảo đảm an toàn cho bà con sinh sống ở dọc hai bên đường.
Và an toàn giao thông cho bà con mỗi khi đi trên tuyến đường này.
Thưa quý vị, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Là nơi có nhiều tàu khai thác thủy sản nhất của tỉnh Cà Mau.
Thế nhưng tình trạng tàu nằm bờ không hoạt động lại đang gia tăng.
Nguyên nhân là do những tháng gần đây thì thời tiết thất thường và mưa bão liên tục.
Tàu ra khơi không chỉ tốn kém về chi phí nhiên liệu mà sản lượng khai thác thì cũng thấp.
Nên bà con ngư dân giảm bớt hoạt động khai thác.
Theo tính toán của những người trong nghề.
Tùy theo công suất mà chi phí ra khơi trong một chuyến biển giao động.
Từ 60 đến 120 triệu đồng một phương tiện.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay.
Mỗi phương tiện ra khơi chỉ hòa đến thua lỗ.
Nên số lượng phương tiện nằm bờ ngày càng nhiều.
Hiện nay tại cửa biển sông Đốc đã có hơn 10 chiếc tàu cá phải nằm bờ.
Do không còn khả năng hoạt động.
Mặt khác, do một số phương tiện khai thác theo kiểu tận diệt.
Nên nguồn lợi thủy sản ngày càng cạn kiệt.
Dẫn đến việc làm ăn ngày càng khó khăn, thất bát.
Hiệu quả kinh tế từ nguồn lợi thủy sản đang giảm.
Nguồn hải sản khai thác được chủ yếu là cá tạp.
Nên giá trị mang đến không cao.
Dẫn đến không đủ chi phí cho mỗi chuyến ra khơi.
Sáng nay, đồn biên phòng Trung Bình phối hợp với Hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng.
Và Ủy ban Nhân dân thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đã tặng 1.000 lá cờ Tổ quốc và 150 tấm ảnh Bác Hồ.
Phao cứu sinh cho ngư dân các xã biên giới biển huyện Trần Đề.
Đại tá Lê Văn Anh, Phó Chính ủy Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng khẳng định.
Sự có mặt của ngư dân trên các vùng biển Việt Nam.
Không chỉ đơn thuần là những hành trình khai thác, đánh bắt hải sản.
Mà hình ảnh mỗi tàu, thuyền đánh cá của ngư dân với lá cờ đỏ sao vàng.
Là những cột mốc sống khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng.
bất khả xâm phạm của Tổ quốc.
Dịp này, các đồn biên phòng thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng.
Cũng đã trao tặng 2.000 lá cờ Tổ quốc, 500 ảnh Bác Hồ.
Và trên 100 phao cứu sinh cho ngư dân các xã của tỉnh Sóc Trăng.
Thưa quý vị, những năm gần đây, nhiều hộ dân ở huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ có nguồn thu nhập ổn định.
Mà thậm chí là còn vươn lên làm giàu.
Từ một mô hình phát triển kinh tế rất độc đáo.
Đó là mô hình nuôi cá nước ngọt gắn với du lịch sinh thái.
Mô hình được triển khai từ năm 2000.
Và được nhà nước hỗ trợ 100% về con giống, 30% thức ăn cho cá.
Tuy mô hình này mới triển khai được gần 2 năm nay.
Nhưng đã đem lại kết quả rất khả quan.
Đây là mô hình nuôi các loại cá nước ngọt gắn với du lịch sinh thái.
Bảo đảm an toàn sinh học trong chăn nuôi của gia đình ông Cao Văn Mễ.
Ở thôn Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Với diện tích ao nuôi khoảng 2.000 m hai.
Mỗi loại cá ông Mễ nuôi 4.000 con.
Gồm cá ba sa, thác lát, diêu hồng.
Nuôi trong vòng 8 tháng đến một năm.
Trừ chi phí, gia đình ông thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Năm nay là chuyển đổi mô hình khác.
Là nuôi cá thác lát.
Cái gói thốt lót này cũng được nhà nước đầu tư.
100% cái giống.
Giống cá thốt lót thì đắt lắm.
Từ 12 đến 14 ngàn một con.
Con cá giống.
Cho nên là nuôi thì.
Hiệu quả nuôi lồng thì nuôi đến bữa nay là 4 tháng rồi.
Thì có ở đây thì phát triển.
Bởi vì là mô hình có các chị ở phòng nông nghiệp đi thăm.
Là cá này là ít chết.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đang đăng ký cái mô hình nuôi cá.
Đăng ký xây dựng một cái tổ hợp tác nuôi cá rồi.
Tổ chức cho các hộ là.
Vừa nuôi cá và vừa tổ chức là.
Xây dựng mô hình sinh thái.
Là giao dịch như thế luôn.
Trong có việc phát triển kinh tế.
Sắp tới là chúng ta kiến nghị huyện thành phố là.
Xây dựng cái nhãn hót.
Nhãn mác của.
Đặc sản cá của Hòa Khương.
Xã Hòa Khương có lợi thế về nuôi cá nước ngọt.
Với hệ thống kênh mương nước sạch.
Toàn xã hiện có trên 60 hectare nuôi cá nước ngọt.
Chủ yếu là nuôi cá truyền thống.
Chính quyền địa phương nơi đây không chỉ hỗ trợ về kỹ thuật chăn nuôi.
Cung cấp con giống, thức ăn an toàn.
Đầu tư làm đường liên thôn, trồng cây xanh.
Mà còn thành lập tổ hợp tác xã để tìm đầu ra cho sản phẩm.
Nhờ đó, sản lượng cá nuôi của nông dân có thị trường tiêu thụ, giá cả ổn định.
Trong thời gian tới cũng như hiện nay đã sẽ.
Ngành cũng tham mưu ủy ban huyện.
Cũng cùng với xã Hòa Khương.
Để cho nhân rộng những mô hình chăn nuôi thủy sản an toàn sinh học.
Để phục vụ cái sản phẩm cho.
Thị trường trong thời điểm hiện nay.
Theo đó, để bảo đảm an toàn sinh học.
Người dân huyện Hòa Vang đã chuyển đổi.
Mô hình nuôi cá trê trước đây.
Sang các loại cá ít ô nhiễm môi trường như hiện nay.
Mô hình này đang được nhân rộng trên địa bàn.
Vừa bảo đảm phát triển kinh tế.
Vừa xây dựng mô hình nuôi cá gắn với du lịch sinh thái.
Nhằm thu hút khách du lịch trong thời gian tới.
Thưa quý vị, nhằm thu hút học sinh các bậc học.
Chuyển hướng sang học nghề và tăng cường.
Chất lượng nguồn nhân lực, năm nay.
Nhiều trường cao đẳng, trung cấp nghề tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tăng cường liên kết quốc tế.
Trong đào tạo nghề cho sinh viên.
Các trường cao đẳng, trung cấp nghề liên kết.
Với các nước như Pháp, Đức, Hà Lan.
Nhật, Hàn Quốc, Thái Lan.
Thực hiện các chương trình đào tạo giáo viên dạy nghề.
Thực nghiệm tại các trường nghề chuẩn châu Âu.
Một số lĩnh vực thế mạnh của các nước châu Á.
Khu vực lân cận.
Các trường dạy nghề cử giáo viên sang các nước.
Tiếp thu phương pháp, kỹ thuật đào tạo nghề tiên tiến.
Trao đổi giáo viên, nghiên cứu sinh, sinh viên.
Để đào tạo chất lượng cao.
Các trường cao đẳng nghề kỹ thuật công nghệ Dung Quất.
Cao đẳng nghề Việt Nam Hàn Quốc Quảng Ngãi.
Tổ chức 12 chương trình trao đổi.
Gần 40 lượt giảng viên, nghiên cứu sinh.
Học viên sang Pháp, Đức, Hàn Quốc.
Đây được xem là hướng đi mới.
Được các trường nghề chọn lựa để cạnh tranh.
Với các trường đại học, thu hút học sinh chọn trường nghề.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Thân ái chào tạm biệt.